Để bảo đảm hoàn thành vào cuối tháng 8 năm 2017, hiện các hạng mục chính của dự án hầm đường bộ qua đèo Cả đang được gấp rút thực hiện công đoạn cuối cùng.
Đây là công trình trọng điểm quốc gia chào mừng kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2017.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2017.
Theo công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả, đơn vị chủ đầu tư, sau khi hoàn thành hầm Cổ Mã, đến nay hầm Đèo Cả đã thi công được hơn 95% khối lượng.
Vỏ hầm bê tông đã hoàn tất, hiện đang thi công các hạng mục bê tông mặt đường và hoàn thiện bề mặt.
Để công trình đưa vào khai thác cuối tháng 8 tới mang lại hiệu quả cao nhất, Bộ Giao thông Vận tải để chủ đầu tư bổ sung hạng mục trạm trung chuyển qua hầm.
Cho khoảng 1.100 xe máy một ngày đêm. Điểm dừng.
Ở hai đầu hầm, vận hành chạy thử thiết bị phòng cháy chữa cháy và công tác tuyển dụng 230 cán bộ công nhân trực vận hành và cứu hộ cứu nạn.
Để vận chuyển người dân đi bằng xe máy mà hiện nay chúng ta đang thực hiện phương án này ở hầm Hải Vân thì tôi đồng ý là bổ sung cái hạng mục này vào.
Theo cái quy định mới là cái công tác phòng cháy chữa cháy là nó gắn liền với công tác cứu nạn cứu hộ.
Có thêm một cái mới.
Xảy ra cái gì, cái cứu nạn cứu hộ nó gắn liền với phòng cháy chữa cháy.
Khi tuyển dụng lao động để quản lý, khai thác, vận hành hầm Cù Mông cũng như là hầm Đèo Cả, cũng như là Cổ Mạ.
Các đồng chí tận dụng và ưu tiên cái đối tượng mà được tuyển dụng, đấy là con em nhân dân thuộc vùng dự án.
Dự án hầm đường bộ qua đèo Cả nằm trên quốc lộ 1 giữa hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Điểm đầu của dự án tại km 1000.
150 thuộc địa bàn tỉnh Phú Yên.
Điểm cuối tại km 1000.
525 thuộc địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Công trình có tổng chiều dài trên 13 km, trong đó hầm đèo Cả dài trên 4.000 m, hầm Cổ Mã dài 500 m.
Hai hạng mục chính của dự án có quy mô mặt cắt lớn nhất trên quốc lộ 1 với hai ống hầm song song.
Mỗi ống hai làn xe khai thác cùng chiều, bảo đảm vận tốc 80 km một giờ.